Sau một tháng, gia đình em sống trong lo lắng, thấp thỏm, chỉ mong con trai lành lặn trở về.
Đến khi vỡ mộng làm giàu, tỉnh ngộ cũng là lúc đặt lên đôi vai người mẹ món nợ gần 100 triệu đồng.
Khi gia đình phải vay mượn, gửi tiền sang nước bạn chuộc con về Việt Nam.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế nhận được nhiều đơn trình báo của người dân.
Về việc con em, người thân của mình bị lừa ra nước ngoài làm việc.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã ghi nhận có 18 trường hợp xuất cảnh trái phép sang nước ngoài.
Chủ yếu là Campuchia.
Trong đó có 4 trường hợp có thông tin để nhận định bị lừa đảo qua làm việc cho công ty ở nước ngoài và bị ngược đãi.
Việc đầu tiên khi mà tiếp nhận nguồn thông tin này.
Chúng tôi phải làm động tác trấn an những người thân, những người đến trình báo.
Từ đó thì nhanh chóng truy xét lại những cái quan hệ cũ của người mà đưa các cái nạn nhân sang trái phép qua biên giới ở Campuchia.
Và nhanh chóng phối hợp với các đơn vị chức năng để tiến hành là xác định có không có những hành vi xuất nhập cảnh trái phép này.
Đồng thời cũng xác định rõ là xuất hiện những cái yếu tố có.
Không có là hành vi buôn bán người để trực tiếp báo cáo cho cấp trên và tiến hành xử lý theo các quy định pháp luật.
Do nhu cầu tìm kiếm việc làm của người dân.
Nhất là nhu cầu đi lao động nước ngoài với mong muốn có mức lương cao.
Nên nhiều đối tượng đã đưa ra những lời mời chào đầy hấp dẫn và ngon ngọt để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người lao động.
Rất nhiều công ty hoạt động trong lĩnh vực xuất khẩu lao động.
Nhưng không phải tất cả các doanh nghiệp đều đủ điều kiện được cấp phép làm ăn uy tín.
Để xảy ra các trường hợp mà người lao động bị lừa đảo và các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức mà tư vấn xuất khẩu lao động này thì cần phải xem xét trách nhiệm của các cơ quan đơn vị chức năng quản lý về cái vấn đề này.
Chứ không chỉ là đối với các đối tượng, còn đối với các đối tượng mà thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức xuất khẩu lao động này thì rõ ràng là phải xử lý nghiêm minh theo quy định pháp luật thì mới có thể giảm thiểu được cái tình trạng này.
xuất khẩu lao động
Xuất khẩu lao động.
Tìm kiếm việc làm với mức lương hấp dẫn là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, để tránh bị lừa đảo, người dân muốn xuất khẩu lao động nước ngoài cần hết sức tỉnh táo.
Tránh bị mờ mắt bởi những lời mời chào về cơ hội việc nhẹ lương cao.
Để tránh bị lừa, người lao động khi có nhu cầu đi lao động tại nước ngoài cần tìm hiểu cụ thể thông tin liên quan.
Nhất là tư cách pháp nhân của các đơn vị hay cá nhân nhận hồ sơ đưa người đi lao động.
Người lao động cũng cần lưu ý.
Tất cả công ty xuất khẩu lao động.
Đều phải có chương trình đào tạo, giáo dục định hướng cho người lao động.
Vì vậy, khi bắt gặp cá nhân, công ty nào hứa hẹn không cần đào tạo, đi nhanh lương cao thì phải hết sức cảnh giác.